Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Vừa bắt quả tang đối tượng Lý A Tráng, 29 tuổi, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, tại km 08 700 quốc lộ 4D thuộc địa phận bản Nậm Cung.
Xã Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lý A Tráng.
Đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Bước đầu đối tượng Tráng khai nhận được một đối tượng thuê vận chuyển số ma túy trên.
Đi giao cho một người mua với tiền công là 50 triệu đồng.
Tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ, tỉnh Quảng Bình.
Các lực lượng chức năng đã bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào lúc 12 h ngày 20 tháng 2 tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ.
Thuộc thôn Hà Thôn, xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Trương Văn Nguyên sinh năm 1988.
Trú tại xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 11.012 viên ma túy tổng hợp.
Lực lượng phối hợp đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho đơn vị chức năng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
giữa xe khách và xe máy khiến một người chết, một người bị thương.
Thông tin ban đầu vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Nam tài xế tên là Tăng, 31 tuổi, điều khiển xe khách lưu thông trên đường DT 7.
Hướng từ huyện Đồng Phú đi tỉnh Bình Dương đến khu phố Bảo Ké, thị trấn Tân Phú.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do Nguyễn Văn Trình điều khiển.
chở phía sau một cô gái trẻ lưu thông phía trước đang chuyển hướng qua đường.
Cú tông mạnh khiến hai người trên xe máy bị ngã văng ra đường.
Do vết thương quá nặng, Trình đã tử vong sau đó, hai phương tiện hư hỏng.
Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh thông báo kêu gọi 5 bị cáo trong vụ án Vạn Thịnh Phát ra đầu thú.
Trường hợp các bị cáo không ra trình diện hoặc đầu thú thì coi như tự bỏ quyền tự bào chữa.
Và bị xét xử vắng mặt.
Trong các bị cáo bị truy tố, có 5 bị cáo hiện đang trốn truy.
Nã gồm Đinh Văn Thành, cựu chủ tịch hội đồng quán trị ngân hàng SCB.
Nguyễn Thị Thu Sương, cựu chủ tịch Hội đồng quán trị Ngân hàng SCB.
Trầm Thích Tồn, thành viên hội đồng quán trị ngân hàng SCB.
Nguyễn Lâm Anh Vũ, cựu phó giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Bến Thành.
Và Chiêm Minh Dũng, cựu phó tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Theo hồ sơ, năm người này đã xuất cảnh ra nước ngoài trước khi khởi tố bị can.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Nay Tòa án Nhân dân tp Hcm thông báo kêu gọi năm bị cáo trên ra đầu thú.
Để hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Hợp tác với cơ quan tiến hành tố tụng để đảm bảo quyền bào chữa và tự bào chữa.
Trường hợp các bị cáo không ra trình diện hoặc đầu thú thì coi như tự bảo quyền tự bào chữa.
Và bị xét xử vắng mặt.
Những bị cáo này tùy từng vị trí vai trò khác nhau đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Thực hiện hành vi phạm tội từ lập hồ sơ vay khống, ký hợp thức hồ sơ rút tiền vay.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ tồn, thành viên hội đồng quản trị ngân hàng SCB.
Nguyễn Lâm Anh Vũ, cựu phó giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Bến Thành.
Và Chiêm Minh Dũng, cựu phó tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Theo hồ sơ, năm người này đã xuất cảnh ra nước ngoài trước khi khởi tố bị can.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Nay Tòa án Nhân dân tp Hcm thông báo kêu gọi năm bị cáo trên ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng.
Của Đảng và Nhà nước, hợp tác với cơ quan tiến hành tố tụng để đảm bảo quyền bào chữa và tự bào chữa.
Trường hợp các bị cáo không ra trình diện hoặc đầu thú thì coi như tự bảo quyền tự bào chữa.
Và bị xét xử vắng mặt. Những bị cáo này tùy từng vị trí vai trò khác nhau đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Thực hiện hành vi phạm tội từ lập hồ sơ vay khống, ký hợp thức hồ sơ rút tiền vay.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB 304 tỷ đồng, gây thiệt hại số tiền 129,4 ngàn tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, hôm nay cơ quan cảnh.
Sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn tống đạt quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Dương Văn Sướng.
Trú tại tiểu khu 4, thị trấn Chợ Giã, huyện Ba Bể và Hoàng Văn Tự, trú tại thôn Chợ Giải, xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Dương Văn Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Anh Vấn, đơn vị thi công công trình.
Bị khởi tố về hành vi nghiệm thu, thanh quyết toán khối lượng điều chỉnh, bổ sung công trình đường bản Pụng, xã Thượng Giáo.
Bắc Nghè 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, sai quy định của luật xây dựng và văn bản hướng dẫn thi hành.
Bị can Hoàng Văn Tự là chuyên viên phòng kinh tế và hạ tầng huyện Ba Bể bị khởi tố đã có hành vi thẩm định.
Điều chỉnh bổ sung công trình đường Bản Phục, xã Thượng Giáo, Bác Nghè 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Sai quy định của luật xây dựng và văn bản hướng dẫn thi hành, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 170 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam giám đốc.
Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, cùng về tội danh như trên.
Thưa quý vị, không chỉ trước.
Và trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán mà cả sau kỳ nghỉ Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Vẫn tiếp tục ra quân, huy động 100% quân số để tuyên truyền, hướng dẫn, hỗ trợ nhân dân nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến.
Và quyết liệt xử lý các vi phạm, phòng chống tội phạm trên tuyến giao thông.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV Đồng Nai.
Mặc dù kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2024 đã kết thúc, nhưng những ngày vừa qua, trên các tuyến quốc lộ 1A, quốc lộ 20.
quốc lộ 51, lượng người và các phương tiện lưu thông cao.
Để giảm thiểu ùn tắc, tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng tại các điểm nóng.
Để tổ chức phân luồng, điều tiết, đảm bảo giao thông thông suốt. Theo em thì về vấn đề nồng độ cồn thì mấy ảnh làm là đảm bảo an toàn. Thì tụi em thấy thực hiện như vậy cũng là tốt cho anh em.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục duy trì việc kiểm tra các chuyên đề về nồng độ cồn.
Ma túy, chuyên đề xe chở khách, kịp thời xử lý các hành vi vi phạm, tăng cường công tác phòng chống tội phạm trên tuyến giao thông.
Với mục tiêu đảm bảo an toàn, hạn chế tai nạn giao thông cho người dân sau Tết.
Người dân các tỉnh tập trung ở Du Xuân và đặc biệt là đi du lịch ở Vũng Tàu thì tương đối đông.
Nên cái lượng phương tiện vào những ngày cuối tuần từ đây cho đến hết tháng 1 là tương đối đông.
Nên là nắm được cái điều đó thì trạm đã xây dựng kế hoạch.
Bố trí là các tổ trọng điểm ở những khu vực mà thường xuyên tập trung cái lưu lượng phương tiện đông để kịp thời giải tỏa ùn tắc giao thông.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh, từ ngày 30 tháng 1 năm 2024 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an toàn tỉnh Đồng Nai đã huy động 100% quân số, phối hợp với các lực lượng.
Tổ chức tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ, tập trung xử lý các lỗi vi phạm.
Nhất là vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Qua đó đã phát hiện, lập biên bản, xử lý gần 12.000 trường hợp vi phạm với các lỗi vi phạm tốc độ.
Nồng độ cồn, quá tải, quá khổ, sử dụng ma túy, chất kích thích, tước hơn 1.000 giấy phép lái xe.
Tạm giữ 56 xe ô tô và hơn 2,9 nghìn xe mô tô các loại, xử phạt số tiền trên 10 tỷ đồng.
Đặc biệt, riêng vi phạm về nồng độ cồn, gần 2,2 nghìn trường hợp bị xử lý, tạm giữ gần 2,2 nghìn xe.
Tước hơn 1,4 ngàn giấy phép lái xe, phạt gần 9,2 tỷ đồng.
Hôm nay em có từ Bình Dương về bên Đồng Nai ăn Tết thì em có chạy quá tốc độ.
Thì em có bị các anh cảnh sát giao thông lập biên bản thì em cũng chấp hành đầy đủ.
Sau vụ việc trên thì em cũng rút kinh nghiệm lần sau thì để ý các biển báo và chạy đúng tốc độ hơn.
Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Ứng trực 100% quân số, nắm tình hình, tuyến địa bàn.
Để bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, phòng ngừa tai nạn giao thông.
Tập trung xử lý các lỗi là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ, thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các lỗi.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, nhất là các trường hợp sử dụng.
Ma túy, rượu bia khi tham gia giao thông. Cùng với đó.
Mỗi người dân khi tham gia giao thông cần ý thức đã uống rượu bia thì không lái xe.
Góp phần kiềm chế tai nạn giao thông, bảo đảm an toàn cho chính bản thân mình và mọi người cùng tham.
Gia giao thông. Sáng nay 21 tháng 2, tức ngày 12 tháng Giêng Xuân Giáp Thìn, tại thị trấn Ba Sao.
Huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, Hội Xuân Tam Trúc kết nối di sản năm 2024 chính thức khai hội. Để chủ động đảm.
Tốt an ninh trật tự lễ khai hội, Công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường lực lượng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp, kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự một cách toàn diện, kỹ lưỡng.
Lễ khai hội Xuân Tam Trúc kết nối di sản năm 2024 được tổ chức trang trọng.
Mang đậm bản sắc văn hóa với các nghi thức truyền thống như dâng hương cầu nguyện quốc thái dân.
An, mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, lễ rước nước cầu nguyện cuộc sống bình an, trường tồn.
Trong khuôn khổ chương trình, Hội Xuân Tam Trúc năm nay có nhiều hoạt động văn hóa.
Nghệ thuật phong phú, đa dạng nhằm tiếp nối, phát huy truyền thống, quảng bá sâu rộng hình ảnh vùng.
Đất con người Hà Nam. Lễ khai hội Xuân Tam Trúc năm nay ghi nhận đông hơn các năm trước với sự tham.
Gia của hàng nghìn đại biểu, các chức sắc tăng ni, tín đồ Phật tử, nhân dân và du khách thập phương.
Đối với công an huyện Kim Bảng chúng tôi thì cũng trên cơ sở khảo sát cái tình hình thực tế tại.
Khu vực Tam Trúc thì chúng tôi đã trưng tập.
Đồng chí cán bộ chiến sĩ của công an huyện chia ra các cái chốt để phân công đảm bảo cái an ninh trật tự.
Đồng thời đề xuất với Đảng ủy Giám đốc Công an tỉnh tăng cường thêm 50 cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng.
Để phối hợp với công an Kim Bảng thực hiện các nhiệm vụ để đảm bảo tuyệt đối an toàn đêm bắn pháo hoa.
Tại khu du lịch quốc gia Tam Trúc để phục vụ nhân dân đến với ngày khai hội được đảm bảo an ninh.
An toàn và vui xuân.
Trong và ngoài khu vực diễn.
Ra các sự kiện, Công an tỉnh Hà Nam đã thiết lập các chốt kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự.
Tuần tra, kiểm soát, cắm chốt, phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Bảo vệ các đoàn đại biểu khách và nhân dân đi lại thông suốt, thuận lợi, an toàn.
Đồng thời làm tốt công tác phòng chống cháy nổ, cứu nạn cứu hộ ở khu vực Hồ Tam Trúc.
Lực lượng cảnh sát giao thông của phòng cảnh sát giao thông đã phối hợp chặt chẽ.
Đồng bộ với các đơn vị nghiệp vụ, đặc biệt là với công an huyện Kim Bảng, công an thành phố Phủ Lý tổ chức khảo sát các cái điểm.
Các cái nút giao thông trọng điểm, bố trí phân công lực lượng tuần tra cắm chốt.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trên các cái tuyến đường, các cái điểm nút giao thông cho du khách về dự lễ hội được đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Đến với quần thể Tam Trúc, em cảm thấy không gian và không khí ở đây rất là thoải mái.
Thắng cảnh thì rất là rộng và thư giãn.
Đó là một địa điểm thích hợp.
Để con người chúng ta có thể thư giãn khi mà một năm làm việc vất vả, đến đây để du xuân và thư giãn thoải mái.
Và khi đến đây thì em cảm thấy thoải mái và cảm thấy tự tin khi thấy an ninh trật tự ở đây rất là bảo đảm cho du khách có thể đi du xuân một cách an toàn hơn.
tại các điểm chốt cán bộ chiến sĩ đã có mặt từ rất sớm chấp hành nghiêm quy trình quy chế công tác điều lệnh công an nhân dân
Chấp hành nghiêm quy trình, quy chế công tác, điều lệnh Công an Nhân dân, thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh.
Trật tự, nhiệt tình, thân thiện, hướng dẫn nhân dân tham dự các hoạt động bảo đảm thuận lợi nhất, thúc đẩy đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới các tầng lớp nhân dân và du khách thập phương.
Nâng cao cảnh giác phòng ngừa tội phạm, qua đó tạo ấn tượng và những tình cảm tốt đẹp trong lòng nhân dân và du khách.
Rất là phấn khởi về nô nức của khách thập phương rồi các cái đoàn thể về đây dự hội, tôi thấy là rất là đẹp đẽ, sạch sẽ, quang đãng và trật tự an ninh ở đây rất là tốt.
Với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao nhất, lực lượng công an Hà Nam đã bảo đảm tốt an ninh trật tự lễ khai hội Xuân Tam Trúc năm 2024.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các đồng chí đại biểu Trung ương, đại biểu các tỉnh, thành phố, nhân dân và du khách từ mọi miền Tổ quốc về tham dự các sự kiện ý nghĩa trong những ngày đầu xuân mới.
Qua đó đã góp phần quảng bá hình ảnh quê hương Hà Nam giàu truyền thống lịch sử, văn hóa và hình ảnh lực lượng công an Hà Nam chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thân thiện, đẹp trong lòng nhân dân. Tại Bắc Kạn, với phương châm hướng về cơ sở, mạnh từ cơ sở.
qua đó đã góp phần quảng bá hình ảnh quê hương hà nam chính quy tình nguyện hiện đại thân thiện đẹp trong lòng nhân dân

Tựa vững chắc, tạo niềm tin và để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân. Qua một thời gian thực hiện thì cá nhân thì tôi cũng thấy là cái này là nó là một cái chủ trương đúng đắn và hợp lý.
Từ đấy thì cũng đã giảm bớt rất nhiều cái vụ việc.
Như trước đây thì những vụ việc là nó nhỏ lẻ thì không được giải quyết dứt điểm, thế nên là dẫn đến cái tình trạng là đơn thư khiếu kiện kéo dài.
Tuy nhiên là từ khi có cái lực lượng chính quy về thì đến thời điểm này thì.
Không có phát sinh những cái đơn thư kéo dài mà tất cả những cái vụ việc là được giải quyết ngay từ cơ sở.
Hiện nay, 102 xã, thị trấn tại Bắc Kạn đã bố trí đủ số lượng công an chính quy.
Tại một số địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự cũng đã sắp xếp 8 cán bộ chiến sĩ theo đúng chủ trương của Bộ Công an.
Chất lượng đội ngũ công an cơ sở từng bước được nâng cao, vững vàng về bản lĩnh, sâu về nghiệp vụ.
Là điều kiện để an ninh trật tự tại mỗi xã, thị trấn luôn được giữ vững.
2023, lực lượng công an xã, thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh đã tổ chức hơn 4.845 buổi tuần tra đêm.
Tiếp nhận xử lý giải quyết 322 vụ việc liên quan đến an ninh trật tự, gọi hỏi, răn đe, kiểm danh, kiểm diện trên 3.493 lượt đối tượng.
Lập 111 hồ sơ đưa đối tượng đi cơ sở cai nghiện bắt buộc, 62 hồ sơ áp dụng biện pháp xử lý hành chính giáo dục tại xã, phường, thị trấn.
theo Nghị định 120 NDCP.
năm hai nghìn hai mươi ba lực lượng công an xã thị trấn trên địa bàn toàn tình đã tổ chức hơn bốn tám trăm bốn mươi năm buổi tuần tra đêm

Đêm, cao điểm 70 ngày đêm, đẩy mạnh các giải pháp bảo đảm hoàn thành các chỉ tiêu phục vụ triển khai quy định của Luật cư trú năm 2020 về việc bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, cấp căn cước công dân, bảo đảm dữ liệu dân cư đúng đủ, sạch sống, tiếp nhận, giải quyết hồ sơ qua dịch vụ công trực tuyến, cấp tài khoản định danh điện tử. Làm đăng ký ở cho người dân ở địa bàn xã là rất thuận lợi cho người.